Tại Quảng Nam, chiều 7 tháng 9, thông tin từ các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam cho biết.
Lực lượng công an vừa phát hiện thêm một vụ phá rừng quy mô lớn tại tiểu khu 341 thuộc xã Trà Và 1, huyện Nam Giang.
Cơ quan chức năng xác định tại hiện trường có khoảng 50 cây gỗ rừng tự nhiên đã bị các đối tượng chặt hạ.
Ước tính khối lượng gỗ hàng trăm mét khối.
Công an tỉnh Quảng Nam đã cử lực lượng đến hiện trường phối hợp với lực lượng kiểm lâm tiến hành kiểm đếm xác minh.
Theo thông tin ban đầu, vụ phá rừng xảy ra trên đất đã cấp bìa đỏ cho một phó chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Trà Và.
Mới đây, một doanh nghiệp đã hợp đồng với vị lãnh đạo này để thu mua cây gỗ vườn được phép khai thác.
Nhưng thực tế đã khai thác gỗ tự nhiên rồi vận chuyển về điểm tập kết tại xã Tà Pơ, huyện Nam Giang.
Lãnh đạo Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Bung cho biết sẽ cử cán bộ cùng tham gia với đoàn kiểm tra của Công an tỉnh để điều tra, làm rõ vụ việc.